qua điều tra xác minh cơ quan cảnh sát điều tra xác minh đoạt tài sản của các bị hại